Trong khi các phương tiện khác thì đang dừng chờ đèn đỏ thì một nhóm người lái xe đạp lại thản nhiên nối đuôi nhau băng băng vượt qua ngã tư.
Sự việc này xảy ra trên đường Võ Văn Kiệt, tp Hcm và được camera hành trình của một ô tô cùng thời điểm ghi lại.
Theo đoạn clip, lúc này các phương tiện đều đang dừng chờ đèn đỏ trước ngã tư.
Bất ngờ một đoàn 8 người điều khiển xe đạp vào làn đường ô tô rồi thản nhiên nối đuôi nhau vượt đèn đỏ.
Điểm đáng chú ý là nhóm người này còn di chuyển với tốc độ khá cao, vượt qua ngã tư mà không chú ý quan sát hai bên đường.